Dù chúng ta đã hiểu hơn về cơ chế lây truyền của virus và nắm bắt được sự chỉ đạo của các cơ quan chuyên môn để có cách làm phù hợp, nhưng cũng không chủ quan lỏng lẻo, không gây hoang mang thái quá cho phụ huynh.
Có thể thấy thời gian qua, nhiều địa phương đóng cửa trường học ngay khi phát hiện một vài ca F0.
Đây là cách làm cực đoan, ảnh hưởng đến việc học tập của các em.
Các trường cần phối hợp với y tế, khoanh vùng nhỏ để xử lý, tránh lây lan rộng trong trường học.
Mới đây, Hà Nội lên phương án cho trẻ mầm non.
Đi học trở lại từ ngày 1 tháng 3.
Đây là thông tin mới nhất được nêu ra tại hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu các cấp ngành địa phương vào cuộc tích cực.
Coi việc đưa học sinh trở lại trường học trực tiếp là nhiệm vụ quan trọng.
Chủ động phối hợp với nhà trường triển khai nghiêm túc công tác phòng chống dịch, đảm bảo tổ chức dạy học an toàn.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhận định, thời gian qua thành phố triển khai đồng bộ công tác đưa học sinh trở lại trường.
Được người dân, nhà trường, học sinh đón nhận với tinh thần phấn khởi.
Để duy trì lâu dài việc tổ chức dạy học trực tiếp, thành phố yêu cầu đơn vị địa phương tăng cường hỗ trợ cho các nhà trường.
Đảm bảo cho học sinh từng bước quay trở lại học bán chú.
Đáng chú ý, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã thống nhất lộ trình cho trẻ mầm non trở lại trường từ ngày 1 tháng 3.
Giao Sở Giáo dục Đào tạo nghiên cứu, xây dựng phương án, đề xuất, tham mưu về nội dung này.
Trong đó lưu ý đến các giải pháp tổ chức đảm bảo an toàn, linh hoạt, hiệu quả nhưng không cứng nhắc, cực đoan, đáp ứng nguyện vọng của người dân.
Báo cáo tại hội nghị, ông Nguyễn Thanh Sơn, Bí thư Đảng ủy khối các trường đại học cao đẳng tp Hà Nội cho biết.
Các biện pháp phòng chống dịch trong các trường đại học cao đẳng đã được triển khai trên toàn địa bàn thành phố.
Từ ngày 1 tháng 3, nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép, Hà Nội sẽ cho cấp mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh.
Trong tháng 3, tất cả các trường sẽ cho sinh viên quay trở lại.
Chúng tôi đã có kế hoạch phối hợp với Sở Y tế Hà Nội rà soát, tổ chức tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 cho sinh viên, ông Sơn thông tin.
Liên quan đến lộ trình cho học sinh đi học trở lại, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết.
Ngành giáo dục Hà Nội đã tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 12.
Huyện thị xã, học sinh lớp 7 đến lớp 12 của 12 quận trở lại trường.
Từ ngày 21 tháng 2, tiếp tục tổ chức cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận đến trường.
Sở Giáo dục và Đào tạo đang dự thảo xin ý kiến thành phố từ ngày 1 tháng 3.
Nếu diễn biến dịch trong phạm vi cho phép, sẽ cho cấp mầm non đi học trên tinh thần tự nguyện, thống nhất với phụ huynh, bà Hoa cho biết.
Ngoài ra, để đón học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 12 quận trở lại trường từ 21 tháng 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tiếp tục.
Giám sát chỉ đạo của ban chỉ đạo thành phố, giám sát đôn đốc các nhà trường.
Triển khai các biện pháp an toàn trong phòng chống dịch, đảm bảo chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các quận huyện tổ chức diễn tập cho học sinh đi học trở lại.
Ban chỉ đạo chống dịch các quận huyện thị xã bàn giao hoàn trả cơ sở giáo dục cho các nhà trường.
Thực hiện công tác vệ sinh khử khuẩn để sẵn sàng đón học sinh trở lại.
Nhấn mạnh việc đưa học sinh đi học trở lại trường học trực tiếp là cần thiết.
Phó Chủ tịch UBND tp Chử Xuân Dũng yêu cầu các cấp ngành địa phương vào cuộc tích cực.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, chủ động phối hợp với các nhà trường.
Triển khai nghiêm túc công tác phòng chống dịch, đảm bảo tổ chức dạy học an toàn.
Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa qua, theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trong những ngày sau Tết,
Dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng nhẹ.
Tuy nhiên số ca nặng và tử vong vẫn giảm sâu, được kiểm soát tốt.
Theo đó, dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, thành phố Hồ Chí Minh có 4 ngày số ca mắc COVID-19 mới giảm dưới 100 ca.
Cụ thể ngày 4 tháng 2, 68 ca, ngày 5 tháng 2, 24 ca, ngày 6 tháng 2, 44 ca, ngày 7 tháng 2, 78 ca.
Những ngày sau đó đã lên trên 100 ca. Đến 15 tháng 2, 343 ca. Ngày 16 tháng 2 tăng lên gần gấp đôi, 620 ca.
Và ngày 17 tháng 2 còn 485 ca mắc mới.
chính vì số ca mắc covid mười chín tình hình của tp hcm
Với xu hướng tăng nhưng đa số nhẹ nên số ca cách ly tại nhà cũng tăng theo.
Từ dưới 2.000 ca một ngày tính tổng số vào đầu tháng 2, thì đến 17 tháng 2 đã lên 5.159 ca.
Nhưng số ca cách ly tập trung thì chưa tới 100 ca.
Để chăm sóc bệnh nhân COVID-19 cách ly tại nhà, ngày 16 tháng 2, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
đã đón 297 bác sĩ trẻ mới ra trường về tăng cường cho y tế cơ sở.
Mục đích chính trước mắt đó là chăm sóc F tại nhà, giải quyết khám chữa bệnh của y tế cơ sở.
Nhằm hạn chế bệnh nặng và tử vong.
Đây được xem là nhiệm vụ cấp bách của y tế cơ sở hiện nay.
Trong khi đó, ca mắc COVID-19 tử vong của thành phố Hồ Chí Minh không tính các tỉnh chuyển đến vẫn ở mức 1 đến 2 ca.
Có 3 ngày số ca tử vong là.
Tình hình ca bệnh nặng hỗ trợ oxy và thở máy xâm lấn vẫn được kiểm soát và giảm sâu.
Cụ thể đến ngày 17 tháng 2, tp hcm chỉ có 844 ca nhập viện tầng 2, tầng 3.
Trong đó 212 ca có hỗ trợ hô hấp, 62 ca thở máy xâm lấn.
Trong số ca thở máy xâm lấn thì các tỉnh chiếm khoảng 40%.
Chính vì số ca bệnh cần nhập viện dưới 1.000 ca một ngày, tính tổng số cộng dồn.
Và số ca cần hỗ trợ hô hấp, thở máy xâm lấn ít.
Nên Sở Y tế tp hcm đề nghị UBND tp hcm cho ngưng hầu hết bệnh viện giã chiến còn lại.
Chỉ giữ lại ba bệnh viện chủ lực là bệnh viện giã chiến số 13, số 14 và số 16.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 chuyển về hoạt động khám.
Chữa bệnh bình thường, chỉ thành lập khoa hoặc đơn vị COVID-19.
Tại buổi họp báo định kỳ của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế.
Đại diện Sở Y tế tp hcm thông tin, từ ngày 1 tháng 1 đến nay.
Tp hcm ghi nhận 166 ca mắc Omicron, gồm 155 ca nhập cảnh, 11 ca phát hiện trong cộng đồng.
Sở Y tế đang phối hợp với các sở ngành để tăng cường giám sát.
Nhất là khi mở lại các đường bay và giám sát cả ở nhập cảnh và trong cộng đồng.
Chuyển sang những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa qua, theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, trong những ngày sau Tết,
Dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng tăng nhẹ.
Tuy nhiên, số ca nặng và tử vong vẫn giảm sâu, được kiểm soát tốt.
Theo dự thảo, trong trường hợp quỹ bảo hiểm y tế thanh toán chi phí.
Giá xét nghiệm COVID-19 test nhanh bao gồm chi phí trực tiếp, sinh phẩm xét nghiệm và chi phí tiền lương.
Mức thanh toán tối đa không quá 80.600 đồng một xét nghiệm.
Với dịch vụ xét nghiệm bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động.
Giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp, sinh phẩm xét nghiệm và chi phí tiền lương theo quy định.
Mức thanh toán tối đa không quá 180.100 đồng một xét nghiệm.
Với xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR, trường hợp mẫu đơn.
Giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương theo quy định.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm COVID-19. Mức thanh toán tối đa không quá 496.400 đồng một xét nghiệm.
Trường hợp mẫu gộp, giá dịch vụ bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Cộng chi phí sinh phẩm xét nghiệm COVID-19, trong đó sinh phẩm xét nghiệm được chia đều theo số mẫu gộp.
Mức thanh toán tối đa không vượt quá mức giá xét nghiệm gộp.
Cụ thể nếu gộp hai que, giá dịch vụ không quá 220.100 đồng một xét nghiệm.
Nếu gộp 3 que thì không quá 173.600 đồng một xét nghiệm.
Gộp 4 que không quá 150.300 đồng một xét nghiệm.
Gộp 5 que không quá 136.400 đồng một xét nghiệm.
Nếu gộp 6 đến 10 que, giá còn tiếp tục giảm.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm COVID 19 trong trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế dự kiến đối với các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh của nhà nước.
Thì việc xác định mức giá thực hiện theo thông tư 16/2021 TT-BIT.
Bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương, chưa bao gồm sinh phẩm xét nghiệm.
Do cấp có thẩm quyền của địa phương quy định và không vượt mức giá tối đa khung giá dịch vụ xét nghiệm trong thông tư này.
Đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế, bệnh viện hạng đặc biệt.
Bệnh viện hạng 1 thuộc các bộ, cơ quan trung ương và các cơ sở y tế công lập sẽ áp dụng mức giá dự kiến.
Như quỹ bảo hiểm y tế chi trả kể trên.
Như vậy là mức giá dự kiến sẽ giảm tiếp khoảng 5 20% so với hiện hành.
Do hiện hành mức trần giá xét nghiệm nhanh không quá 109.700 đồng một xét nghiệm.
Giá xét nghiệm bằng PCR không quá 518.400 đồng một xét nghiệm.
Tuy nhiên, so với mức giá áp dụng trước ngày 10 tháng 11 năm 2021, mức giá đang dự thảo là thấp hơn nhiều.
Xét nghiệm nhanh chỉ bằng 40% giá trước ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Xét nghiệm PCR mẫu đơn giảm khoảng 40% so với giá cũ.
Đến thời điểm này đã có một vài đơn vị áp dụng và thực hiện niêm yết mức giá này.
Hy vọng là thời gian tới đây, Bộ Y tế nên cân nhắc việc tiếp tục giảm chi phí xét nghiệm và giá test nhanh.
cũng như PCR xuống thấp hơn để người dân yên tâm bớt nỗi lo tiền bạc trước những ngày.
Sống chung với dịch bệnh.
Bất bình trước việc phụ huynh cho trẻ uống thuốc theo tư vấn trên mạng, hạ sốt không đúng cách.
Đo sai chỉ số SPO2, mới đây Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu đã thẳng thắn chỉ sai lầm.
Khi chăm sóc trẻ mắc COVID-19 tại nhà.
Mặc dù được cho rằng bệnh ở trẻ em nhìn chung nhẹ hơn người lớn, nhưng cũng không nên chủ quan.
Bộ Y tế đã đưa ra các triệu chứng cần cho trẻ mắc COVID-19 nhập viện, đó là trẻ thở nhanh.
Kém ăn, bỏ bú, thậm chí là trẻ ăn uống được nhưng kém hơn một chút.
Chỉ số SPO2 dưới 96%.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, thông thường trẻ chỉ cần theo dõi điều trị tại nhà.
Một tỷ lệ rất nhỏ vào viện khám.
Với những trẻ có triệu chứng thở nhanh, chỉ số SPO2 giảm, bác sĩ cần chỉ định chụp X quang.
Nếu X quang bình thường thì kiểm tra lại, có thể cho trẻ về nhà.
Trẻ chuyển nặng và nguy kịch khi SPO2 tụt, kém ăn, bỏ bú, tổn thương phổi rõ rệt.
Thậm chí có trường hợp bị sốc, suy đa phủ tạng phải thở máy.
Trường hợp này thì trẻ bắt buộc phải nhập viện.
Về các nguy cơ trẻ mắc COVID-19 tăng nặng, bé mắc bệnh lý nền.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu chia sẻ rằng đây là yếu tố gây nguy cơ bệnh nặng.
Chứ không phải là yếu tố quyết định các cháu nhập viện hay không.
Vì có rất nhiều trường hợp có bệnh nền nhưng không diễn biến nặng.
Nếu trẻ có bệnh nền nhưng tình trạng bệnh ổn định, chúng ta có thể để trẻ điều trị tại nhà.
Ví dụ cứ không nhất thiết trẻ bị hen phế quản mắc COVID-19 đều đưa vào viện sẽ gây quá tải.
Tôi gặp nhiều trường hợp phụ huynh yêu cầu đưa con vào viện bằng được.
Nhưng sau một ngày lại xin ra viện bằng được.
Không chỉ thủ tục giấy tờ phức tạp mà còn làm hạn chế giường bệnh.
Chúng ta nên dành cho người thực sự bệnh nặng, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu nói.
Quá trình điều trị trẻ tại nhà, theo Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu.
Phụ huynh đừng quá căng thẳng, bắt trẻ đeo khẩu trang suốt ngày đêm.
Trẻ trên 2 tuổi nên đeo khẩu trang nếu trẻ tiếp xúc với người chưa nhiễm.
Đa phần không nên đeo khẩu trang.
Đêm ngủ đeo khẩu trang sẽ làm trẻ bị thiếu oxy, ảnh hưởng hô hấp.
Cha mẹ cố gắng cho trẻ vui chơi nhẹ nhàng, không cấm trẻ vui chơi tập thể dục.
Đây là cách để theo dõi trẻ có bình thường không.
Chỉ hạn chế trẻ hoạt động mạnh, ra nhiều mồ hôi.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu nhấn mạnh.
Quá trình chăm sóc trẻ mắc covid mười chín tại nhà.
Người chăm sóc nên thiết lập đường dây cố định với nhân viên y tế.
Hiện nay có nhiều đường dây nóng của hệ thống y tế.
Chúng ta nên chọn một đường dây để theo ngay từ đầu.
Chúng ta đừng hôm nay gọi đường dây nóng này, mai gọi đường dây nóng khác.
Hôm nay nghe lời hàng xóm mách, hôm sau lại nghe bác sĩ khác.
Như vậy là các phụ huynh sẽ bị hoảng loạn, lúng túng.
Và hệ thống y tế không theo dõi chặt chẽ được các trường hợp.
Phó giáo sư tiến sĩ nói.
Một điều khác mà Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu lưu ý.
Là việc chọn thiết bị đo chỉ số SPO2.
Thiết bị này có nhiều loại dành cho người lớn, trẻ em và trẻ sơ sinh.
Đa phần các gia đình thường mua một loại và dùng chung cho cả nhà.
Đây là nguyên nhân sai chỉ số SPO2 của trẻ.
Tôi thường nhận những cuộc điện thoại ban đêm báo là SPO2 của trẻ 78% hay 80%.
Nhưng thực tế là đo sai, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu hướng dẫn, mặt đo phải hướng lên trên.
Nhiều trường hợp kết nối video call với bác sĩ mới biết mình đo ngược.
Với trẻ em, có thể dùng máy của người lớn để đo.
Nhưng chú ý chọn ngón chân to, ngón chân cái, ngón tay chỉ dùng hai ngón tay nếu tay quá bé.
Chúng ta đo nhiều lần, kết hợp giữa triệu chứng lâm sàng và đo SPO2 để đánh giá tình trạng của trẻ.
Ví dụ cháu hồng hào bình thường nhưng đo SPO2 chỉ.
80, 90% thì đừng vội lo lắng, hãy cứ bình tĩnh đo lại, ông Hiếu nói.
Bên cạnh đó, nhiều máy đo SPO2 trên thị trường không được kiểm chứng.
Số liệu sai làm ảnh hưởng đến việc theo dõi sức khỏe của bé.
Nếu chăm sóc điều trị trẻ ở nhà, phụ huynh cố gắng chọn máy SPO2 tốt.
Nếu là trẻ sơ sinh nên mua loại riêng dành cho trẻ sơ sinh để có kết quả chính xác.
Giám đốc Bệnh viện Đại học Y nói.
Về thuốc hạ sốt, phụ huynh chỉ cho con uống khi sốt 38,5 độ trở lên.
Liều lượng phải theo cân nặng, không được dùng thuốc người lớn pha cho trẻ uống.
Tôi đã gặp trường hợp bí quá, không có sẵn thuốc.
Nên phụ huynh đã lấy thuốc người lớn, bẻ đôi và thả vào nước cho con uống.
Khiến cháu có thể bị ngộ độc paracetamol gây suy gan cấp, Phó giáo sư tiến sĩ Hiếu cảnh báo.
Khi trẻ có các dấu hiệu thở nhanh, khó thở dữ dội, rút lõm lồng ngực, ly bì, lờ đờ, bỏ bú.
Tím môi đầu chi, chi lạnh, nổi vân tím. Bằng mọi cách phụ huynh phải đưa trẻ vào bệnh viện.
Chúng ta đừng cố chọn bệnh viện nào nổi tiếng mà hãy đưa trẻ vào bệnh viện gần nhất.
Có khả năng điều trị COVID-19.
Vì có nhiều trường hợp cháu bé chỉ đến bệnh viện chậm chút thôi thì đã bị suy hô hấp nặng, ảnh hưởng đến tính mạng.
Một sai lầm nữa của phụ huynh khi chăm sóc trẻ mắc COVID-19 tại nhà đó là đọc tin tức.
Nghe lời khuyên trên mạng, cho trẻ uống thuốc chống đông, chống viêm.
Bác sĩ này khuyến cáo.
Đây là việc rất nguy hiểm, các nghiên cứu đã chứng minh trẻ nhỏ có khả năng đề kháng với virus tốt hơn.
Và các cơn bão cytokine ít hơn so với người lớn.
Chúng ta chỉ dùng thuốc chống đông đường uống cho người lớn và được sự đồng ý.
Kê đơn của bác sĩ. Với trẻ em tuyệt đối không nên dùng.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, hai thuốc được phụ huynh hỏi nhiều khác.
Đó là thuốc giảm nồng độ virus trong cơ thể đường uống, đường truyền.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu nói thêm.
Đây là thuốc chưa có khuyến cáo dùng cho trẻ dưới 18 tuổi nên chúng tôi không khuyến cáo dùng.
Càng không khuyến cáo phụ huynh mua thuốc hàng xách tay của Trung Quốc, Nga, Nhật Bản cho trẻ.
Như vậy, với những lưu ý trên, rất mong quý vị phụ huynh lưu tâm, đừng tin những bác sĩ mạng.
Hay là những bài thuốc chưa có kiểm chứng rõ ràng đang lan truyền trên mạng.
Để đánh đổi bằng sức khỏe và mạng sống của người thân và con cái các bạn.
Theo đại diện Bộ Công Thương, ngày 17 tháng 2, cơ quan này nhận được thông tin từ tỉnh Lào Cai.
Và chi nhánh thương vụ Việt Nam tại Côn Minh, Trung Quốc về việc huyện Hà Khẩu, Trung Quốc.
Thông báo ngừng hoạt động nhập khẩu hàng hóa do phát hiện ca nhiễm covid mười chín.
Trong nội địa.
Trung Quốc dự kiến sẽ phong tỏa huyện Hà Khẩu và tiến hành xét nghiệm toàn dân.
Đồng thời đề nghị phía Việt Nam phối hợp tạm dừng hoạt động xuất khẩu.
Qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Để giảm thiểu thiệt hại cho người dân, doanh nghiệp và tránh tình trạng ùn tắc.
Tồn đọng hàng hóa có thể xảy ra khi phía bạn tạm dừng thông quan tại các cửa khẩu đường biên.
Bộ Công Thương đề nghị các địa phương vùng trồng, vùng nuôi nông sản, thủy sản.
Thường xuyên theo dõi tình hình thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Để kịp thời cập nhật thông tin từ các hộ sản xuất trên địa bàn.
Qua đó giúp bà con nông dân chủ động điều chỉnh kế hoạch sản xuất.
Cho phù hợp với tình hình hiện nay.
Trước đó ngày 7 tháng 2, Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương đã có văn bản số 54 NXK TMQT.
Gửi Sở Công Thương các tỉnh, thành phố để khuyến cáo về việc có thể xuất hiện tình trạng.
ùn tắc hàng hóa tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc sau Tết Nguyên đán.
Cục xuất nhập khẩu đề nghị Sở Công Thương các tỉnh vùng trồng, vùng nuôi nông sản thủy sản.
Chủ động nghiên cứu và thực hiện các nội dung nêu tại văn bản này.
Trong vòng 24 giờ qua, thế giới ghi nhận trên 1,9 triệu ca mắc COVID-19 và trên 10.100 ca tử vong.
Tổng số ca mắc từ đầu dịch tới nay đã là trên 419,8 triệu ca, trong đó trên 5,87 triệu ca tử vong.
Thì tại Hồng Kông, Trung Quốc, chính phủ nước này đã yêu cầu xét nghiệm bắt buộc toàn dân.
Trong bối cảnh làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ năm tại khu vực hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc.
Đang diễn biến ngày càng phức tạp. Chính quyền đặc khu đã quyết định tiến hành xét nghiệm bắt buộc 3 lần.
Đối với toàn bộ 7,5 triệu dân kể từ đầu tháng 3.
Chính quyền Hồng Kông sẽ sắp xếp lịch xét nghiệm dựa vào số chứng minh nhân dân ID của người dân.
Lên kế hoạch hoàn thành xét nghiệm cho 7,5 triệu dân trong vòng một tuần, thực hiện liên tục trong 3 tuần.
Nghĩa là mỗi ngày xét nghiệm 1 triệu người và mỗi người sẽ xét nghiệm 3 lần trong tuần.
Phương án tổng thể là thành lập 100 điểm xét nghiệm ở Hồng Kông, hoạt động ít nhất 14 tiếng một ngày.
Người dân chỉ cần đến địa điểm được chỉ định để xét nghiệm theo lịch hẹn.
Mục tiêu của chính quyền đặc khu là đưa toàn bộ người mắc COVID-19 đến các cơ sở cách ly vào cuối tháng 3.
Không để Hồng Kông phải phong tỏa toàn thành phố.
Đợt xét nghiệm lần này là bắt buộc, những người không tiến hành xét nghiệm theo quy định sẽ bị phạt 10.000 đô la Hồng Kông, khoảng 1.280 đô.
Chính quyền có thể phát hiện những người không xét nghiệm dựa vào thông tin ID mà không cần áp dụng bất cứ thông tin cá nhân nào khác.
Nếu người dân không đi xét nghiệm có thể bị xử phạt dưới các hình thức như không thể đăng ký hoặc đổi biển số xe.
Không thể đăng ký số điện thoại di động theo tên thật.
Người vi phạm cũng có thể bị xử phạt ngay tại chỗ, thậm chí bắt giữ nếu cảnh sát kiểm tra ID và phát hiện.
Điều này khiến hệ thống y tế lẫn cơ sở cách ly quá tải giữa lúc biến thể Omicron lây lan nhanh chóng tại vùng lãnh thổ có mật độ dân số dày đặc.
Tiếp đó, đặc khu trưởng Hồng Kông Trung Quốc Carrie Lam ngày 18 tháng 2 cho biết.
Vùng lãnh thổ này đã xác định được hơn 20.000 phòng khách sạn làm nơi cách ly cho bệnh nhân COVID-19.
Do ca nhiễm COVID-19 tăng đột biến, bệnh nhân nằm vật vờ ngoài bệnh viện.
Các cơ sở cách ly ở Hồng Kông đã hết chỗ trong bối cảnh hệ thống y tế quá tải.
Một số bệnh nhân, kể cả người lớn tuổi, buộc phải nằm bên ngoài.
Nhìn vào việc Trung Quốc giáo diết truy vết và khoanh vùng dập dịch.
Có thể thấy quyết tâm của anh bạn láng giềng đang được đẩy lên cao độ hơn bao giờ hết.
Để Hồng Kông không biến thành Vũ Hán thứ hai, Trung Quốc đang dồn toàn lực sống còn với Covid.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này từ quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở bản tin tiếp theo.